Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, sau 2 ngày xét xử và nghị án, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành tuyên án đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca cùng 12 bị cáo có liên quan tới vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca bị tuyên 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Bị cáo Trương Xuân Đức bị tuyên 2 năm tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, 7 năm về tội đưa hối lộ. Tổng hợp hình phạt Trương Xuân Đức lĩnh 9 năm tù. Vợ của Đức là Nguyễn Thị Ngọc Anh bị tuyên 4 năm 6 tháng tù cùng về hai tội trên. Các bị cáo khác chịu mức án từ hình phạt tiền cho đến 6 năm 6 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, Trương Xuân Đức và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh quản lý điều hành 27 công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn. Kết quả điều tra xác định, từ năm 2013 đến năm 2022, vợ chồng Đức đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính trên 41,2 tỷ đồng.
Tháng 10 năm 2022, Trương Văn Nam là cháu của Đức đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, đồng thời mở rộng điều tra vụ việc.
Đức đã bỏ trốn và bảo vợ đến gặp Đỗ Hữu Ca đã nghỉ hưu để nhờ vả. Đỗ Hữu Ca yêu cầu vợ chồng Đức và Ngọc Anh chuẩn bị số tiền bằng 10% doanh thu bán ra hóa đơn trái phép, tương đương 20 tỷ đồng và một số tiền để lo chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022, vợ chồng Đức và Ngọc Anh đã 4 lần đến gặp và đưa 35 tỷ đồng cho Ca.
Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức và Ngọc Anh thoát khỏi sự việc bị xử lý hình sự, thế nhưng đã hứa hẹn nhận tiền và sau đó chiếm đoạt.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Thị Ngọc Anh đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Ngày 18 tháng 2 năm 2023, Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, Ca đã chủ động nộp lại số tiền 35 tỷ đồng nhận từ vợ chồng Đức và Ngọc Anh.
Trong khi đó vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang Nguyễn Bảo Sinh.
Về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo đó, Nguyễn Bảo Sinh đã ký 5 quyết định giao đất làm nhà ở sai quy định gây thiệt hại cho nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Ngoài ra, Nguyễn Bảo Sinh còn ký cấp đất không đúng đối tượng được tái định cư cho 13 hộ dân khác.
Liên quan tới vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Phong.
Cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên, Nguyễn Thiện Thanh, cán bộ Phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Và Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Cùng với tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.

Phát ngôn chống phá Đảng, nhà nước. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan tới vụ án hai cháu bé bị mất tích tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh ngày 3 tháng 4.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1 phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố chứng cứ.
Qua đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi, sinh năm 2003, có hộ khẩu thường trú tại huyện Gò Công Đông.
Tỉnh Tiền Giang về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi và sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Vi đã móc nối với một số đối tượng người nước ngoài tìm trẻ em từ 6 đến 12 tuổi.
Dùng thủ đoạn để đưa các cháu về nơi Vi ở, ép buộc các cháu thực hiện một số hành động có tính chất khiêu dâm.
Để Vi quay phim chụp ảnh gửi cho đối tượng người nước ngoài. Sau đó đối tượng này sẽ chuyển tiền về cho Vi để trả công.
Ngày 3 tháng 4 năm 2024, lợi dụng lúc không có người lớn trông coi, Vi đã tiếp cận, dẫn dụ hai bé gái để đưa về căn hộ.
Tại quận Bình Thạnh, nơi Vi đang sinh sống và ép buộc hai cháu thực hiện theo ý đồ của mình.
Ngày 8 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1 và các đơn vị.
Có liên quan đã tiến hành giải cứu hai cháu bé, trao trả cho gia đình, đồng thời bắt giữ Phạm Huỳnh Nhật Vi để đấu tranh làm rõ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định.
Cũng trong sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Nguyễn Bảo Sinh về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo đó, Nguyễn Bảo Sinh đã ký 5 quyết định giao đất làm nhà ở sai quy định, gây thiệt hại cho nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Ngoài ra, Nguyễn Bảo Sinh còn ký cấp đất không đúng đối tượng được tái định cư cho 13 hộ dân khác.
Liên quan tới vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Thanh Phong, cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Long Xuyên, Nguyễn Thiện Thành, cán bộ Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Long Xuyên.
Và Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Long Xuyên, cùng về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án thu giữ một lượng lớn chất ma túy được vận chuyển từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Trước đó ngày 11 tháng 4 tại km 85 quốc lộ 8.
Thuộc địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Đã tổ chức vây bắt xe ô tô mang biển kiểm soát Lào, bắt giữ hai đối tượng, đồng thời phát hiện và thu giữ 44 bánh heroin, 60.000 viên hồng phiến.
Kg ma túy đá, 10 kg ketamin. Hai đối tượng khai nhận đã được một người đàn ông Lào thuê vận chuyển ma túy từ Lào về thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An với số tiền công là 12.000 đô la Mỹ.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với lực lượng chức năng cứu hộ thành công tàu Phước Long 72 chở container trọng tải 4.600 tấn bị mắc kẹt ở dưới gầm cầu Đồng Nai ra khỏi khu vực an toàn.
Trước đó vào 7 giờ 50 phút sáng nay, tại chân cầu Đồng Nai, tàu Phước Long 72 chở container có trọng tải 4.600 tấn cập cảng Bình Dương do nước chảy xiết đã đứt neo, trôi giạt về phía cầu Đồng Nai và bị mắc kẹt dưới gầm cầu.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động lực lượng và phương tiện đến hiện trường, phối hợp với các cơ quan chức năng để tham gia cứu hộ, điều tiết giao thông, đồng thời lên phương án sẵn sàng xử lý các sự cố.
Và đến 8 giờ 15 phút cùng ngày, công tác cứu hộ đã được hoàn tất, tàu được kéo ngược về cảng Bình Dương, không có thiệt hại về người. Hiện cơ quan chức năng đang phối hợp đánh giá mức độ thiệt hại của chiếc cầu để xử lý theo đúng quy định. Kính thưa quý vị.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giữ hình sự Nguyễn Minh Hiếu, 36 tuổi, thường trú ở ấp Vĩnh Hữu, xã Hữu Thành, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long về hành vi làm tàng trữ lưu hành tiền giả.
Chiều 3 tháng 4, qua công tác trinh sát, Công an huyện Cầu Kè phối hợp Công an huyện Càng Long và Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh tiến hành kiểm tra một nhà trọ tại ấp Trà Mẹt, xã Thông Hòa, huyện Cầu Kè.
Bắt quả tang Nguyễn Minh Hiếu đang tàn trữ tiền giả.
Qua kiểm tra và khám xét nơi ở, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 7 tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng, 382 tờ tiền có mệnh giá 5.000 đồng, 144 phô tờ tiền chưa thành phẩm có mệnh giá 5.000 đồng, một máy photo màu, ba dao loại cắt giấy và một số dụng cụ khác dùng để in ấn tiền giả.
Quá trình làm việc, Nguyễn Minh Hiếu thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết khoảng 10 ngày trước, Hiếu mua máy in đa chức năng để trong phòng trọ.
Sau đó Hiếu dùng tờ tiền mệnh giá 5.000 đồng thật, sử dụng máy in để photo thành nhiều tờ mệnh giá 5.000 đồng giả để tiêu xài cá nhân.
Đến ngày 3 tháng 4, khi đang tàng trữ công cụ phương tiện làm tiền giả và số tiền giả trong phòng trọ thì bị lực lượng công an phát hiện và thu giữ.
Hiện vụ việc cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra làm rõ.